Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên tuyến quốc lộ 20 đoạn qua địa bàn xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khiến 9 người thương vong vào rạng sáng ngày hôm nay.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai phối hợp với phân viện khoa học hình sự Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ 40 phút, xe ô tô khách mang biển kiểm soát 50F 00483 do Hoàng Văn Tính sinh năm 1900.
Chú tỉnh Thừa Thiên Huế, điều khiển chở theo 34 hành khách, lưu thông trên quốc lộ 20 hướng từ Dầu Giây đi tỉnh Lâm Đồng.
Đến km 48 xã Phú Vinh, huyện Định Quán đã tông vào đuôi xe tải mang biển kiểm soát 60C 34513 đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau đó xe ô tô khách 50F 00483 lấn sang trái đâm trực diện vào ô tô loại 16 chỗ ngồi biển kiểm soát 86B 01575 do tài xế Nguyễn Văn Cảnh.
Sinh năm 1990, chú tỉnh Bình Thuận.
Điều khiển đang chở theo 9 hành khách lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến 4 người tử vong tại chỗ, 5 người bị thương, hai xe ô tô hư hỏng nặng.
Em nghe ở ngoài đường thì có rất là nhiều tiếng của người, thì em tưởng là có chuyện gì em mở cửa ra xem.
Thì em thấy cái đích của chiếc xe tải thì đã nằm ở đây, còn chiếc xe khách Thành Bưởi với lại chiếc xe 16 chỗ thì nằm ở bên kia.
Lúc đó là em đi từ 0 giờ để đi từ Sài Gòn.
Đi lên tới thấu 116 là cỡ khoảng 2 giờ rưỡi.
Lúc đó là người thấy người hơi mệt mệt, thấy hơi mơ mơ tí.
Là con vừa nhìn ngược lên lại là thấy cái chiếc xe tải đậu chạy phía trước nó quá sát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu, đồng thời liên hệ với thân nhân gia đình các nạn nhân tử vong.
Để thăm hỏi động viên và khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Lúc ban đầu thì khi xảy ra vụ việc.
Thì chúng tôi là trước mắt là cấp cứu người bị nạn.
Hiện tại thì chúng tôi đã cho điều tra và phối hợp với PC01.
Khắc phục hậu quả. Thì tài xế thì cũng đã lên trình diện.
Chúng tôi trong thống nhất quan điểm của chỉ đạo của đồng chí giám đốc là cương quyết.
Làm cho đúng khách quan để có chất răn đe.
Hiện tại thì chúng tôi cũng đang bố trí lực lượng điều tra viên.
Để làm các bước thủ tục tiếp theo đối với tài xế để xử lý nghiêm minh.
Để kịp thời chia sẻ động viên với thân nhân các nạn nhân tử vong.
Sáng cùng ngày, Ban An toàn giao thông tỉnh Đồng Nai đã tới Bệnh viện Đa khoa huyện Định Quán.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân tử vong 5 triệu đồng, mỗi người bị thương 3 triệu đồng.
Dịp này, Ban An toàn giao thông huyện Định Quán cũng hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân tử vong 5 triệu đồng.
Người bị thương 3 triệu đồng.
Ngoài ra, lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai và phòng cảnh sát giao thông.
Hỗ trợ tất cả các gia đình nạn nhân tử vong và bị thương 2 triệu đồng một người.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự tài xế Hoàng Văn Tính để tiếp tục điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc tới thân nhân gia đình các nạn nhân tử vong.
Động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn, đồng thời phân công.
Đồng chí Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trực tiếp tới hiện trường để phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Và các cơ quan có liên quan chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để kịp thời khắc phục hậu quả, ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan chức năng của Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân tp Hcm, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận kiểm tra toàn diện.
Về việc chấp hành các quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Đối với doanh nghiệp, hộ kinh doanh có phương tiện và người liên quan trong vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm theo đúng quy định pháp luật đối với các hành vi vi phạm.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Tiến hành ra soát và tăng cường tổ chức giao thông để nâng cao an toàn.
Của hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông trên tuyến quốc lộ 20.
Chú trọng bổ sung các kết cấu hộ lan, hốc cứu nạn tại các đoạn đèo dốc.
Trên các tuyến quốc lộ trong cả nước, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn.
Tổ chức thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Và đảm bảo tốt nhất an toàn tính mạng, sức khỏe và tài sản cho nhân dân.
Tiếp tục với thông tin liên quan đến vụ Việt Á.
Thưa quý vị và các bạn, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng.
Truy tố 38 bị can trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Xảy ra tại công ty cổ phần Việt Á và các đơn vị liên quan.
Liên quan đến vụ án, bị can Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Trong đó, Chủ tịch Việt Á bị cáo buộc đưa hối lộ hơn 106 tỷ đồng.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á bị cáo buộc đưa hối lộ hơn 32 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế bị cáo buộc nhận hối lộ 2,25 triệu đô la Mỹ.
Tương đương hơn 51 tỷ đồng.
Ngoài ra còn 5 bị can khác bị cáo buộc nhận hối lộ gồm ông Phạm Duy Tuyến.
Giám đốc CDC Hải Dương nhận hối lộ 27 tỷ đồng.
Ông Trịnh Thanh Hùng, Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật.
Bộ Khoa học và Công nghệ, nhận hối lộ 350.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 8 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, nguyên vụ trưởng vụ trang thiết bị và công trình y tế, Bộ Y tế nhận hối lộ 300.000 đô la Mỹ.
Tương đương hơn 6,9 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Huỳnh, Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Nguyên thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế nhận hối lộ hơn 53 tỷ đồng.
Trong đó chuyển cho ông Nguyễn Thanh Long hơn 49 tỷ đồng và sử dụng cá nhân 4 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Nam Liên, vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế nhận hối lộ 100.000 đô la Mỹ.
Tương đương hơn 2,3 tỷ đồng.
Trong số những người bị truy tố còn có ông Chu Ngọc Anh, nguyên Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, Nguyễn Văn Trịnh, cựu cán bộ Văn phòng Chính phủ.
Cơ quan điều tra xác định ông Nguyễn Thanh Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái các quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Sáng nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã ban hành kết luận điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Bị can Đỗ Anh Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới 8.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đề nghị truy tố nhiều người khác gồm Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, con trai ông Dũng.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Theo đó, trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bị can Đỗ Anh Dũng và một số thuộc cấp đã sử dụng pháp nhân của ba công ty con.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil.
Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông để thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu.
Có 9 đợt trái phiếu đã được tập đoàn Tân Hoàng Minh phát hành trái quy định pháp luật.
Với tổng trị giá 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư.
Nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Tân Hoàng Minh đã tổ chức mua phần lớn trái phiếu doanh nghiệp của các công ty con.
Sau đó bán lại cho nhà đầu tư cá nhân thông qua hình thức ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư.
Chiếm đoạt số tiền khoảng 8.000 tỷ đồng.
Tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt cứu 6 người.
Thoát khỏi ngôi nhà đang bốc cháy dữ dội vào rạng sáng ngày hôm nay.
Thông tin ban đầu vào khoảng 4 rưỡi sáng nay, căn nhà trong hẻm 251.
Đường Thái Thị Bôi, phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội kèm theo khói đen bao phủ cả đoạn đường.
Phát hiện sự việc, người dân chi hô cùng nhau tìm cách dập lửa nhưng bất thành.
Lúc này bên trong nhà còn 6 người gồm 4 người lớn và hai trẻ em bị mắc kẹt.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an quận Thanh Khê lập tức điều động 4 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường triển khai dập lửa.
Sáu người mắc kẹt trong hỏa hoạn lần lượt thoát ra ngoài bằng cửa sau của căn nhà.
Sau hơn một giờ phun nước cô lập ngọn lửa, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng khiến ngôi nhà hư hỏng và nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Cho đến sáng ngày hôm nay tại Quảng Bình, một số nơi vẫn có mưa vừa mưa to gây ngập lụt cục bộ.
Trong khi đó thì nhiều thiệt hại do hoàn lưu của áp thấp nhiệt đới trước đó vừa được khắc phục đã hư hỏng trở lại.
Tại huyện Minh Hóa, đoạn đường đi qua ba bản Mõ Ồ Ồ, Yên Hợp, Ón, xã Thượng Hóa còn đang bị ngập cục bộ gây chia cắt.
Tại ngầm Hà Nông, xã Dân Hóa và ngầm Cô Pi, xã Trọng Hóa, mưa to, nước dâng cao gây sạt lở các điểm vừa khắc phục trước đó.
Khiến người và phương tiện không qua lại được.
Nhằm bảo đảm huyết mạch giao thông, các đơn vị chức năng tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương khắc phục sự cố, đảm bảo thông tuyến.
Dù có một số vị trí phức tạp mới chỉ thông được một làn.
Tại các xã Thanh Thạch, huyện Tuyên Hóa, xã Dân Hóa, Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, nước đã rút nên 44 hộ dân bị ngập nước trước đó trở lại sinh hoạt bình thường.
Tại tỉnh Bình Phước, trận mưa lớn kéo dài trong rạng sáng ngày 30 tháng 9 khiến nhiều ngôi nhà cùng hàng trăm hecta cây trồng vật nuôi bị ngập sâu, gây thiệt hại nặng nề.
Mưa lớn xảy ra tại địa bàn các xã Long Hà, Long Bình, Bù Nho của huyện Phú Riềng đã làm khoảng 40 căn nhà của người dân sinh sống bị ngập nặng, một số tuyến đường bị chia cắt.
Ngoài ra, hàng chục ao cá bị ngập, ảnh hưởng nhiều diện tích cây trồng.
Cũng trong đêm 29 tháng 9 đến rạng sáng ngày 30 tháng 9, cơn mưa lớn kéo dài đã gây ngập sâu nhiều khu vực của xã Quang Minh, thị xã Chơn Thành.
Ngay trong sáng 30 tháng 9, các lực lượng dân quân, công an và người dân khu vực lân cận đã tập trung giúp các hộ dân bị ngập kê cao tài sản, di chuyển người già trẻ nhỏ ra khỏi khu vực ngập.
Kính thưa quý vị, một người được cho là say xỉn đã ngã xuống cống nước.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh và công an địa phương đã có mặt phối hợp tìm kiếm nạn nhân.
Thông tin ban đầu vào lúc 0 giờ 15 phút ngày 30 tháng 9, tin báo từ người dân tại ấp 7, xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, có một nạn nhân điều khiển xe máy bị rơi xuống cống nước.
Vị trí cống số 8 của ấp này. Lập tức đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh đã điều động hai chuyên dụng và 12 cán bộ, chiến sĩ tới ứng cứu.
Tại hiện trường, phát hiện chiếc xe máy dính nhiều bùn đất nhưng trong đêm tối và đây là vị trí kênh nước nên chưa xác định được vị trí nạn nhân.
Sau tìm kiếm, tổ cứu hộ đã xác định được nạn nhân và đã tử vong trước đó tại vị trí cống nước.
Theo một số người dân, người đàn ông này khoảng 40 tuổi và say xỉn tự điều khiển xe máy rồi xảy ra vụ việc trên.
Thi thể nạn nhân sau đó được bàn giao cho công an đã xử lý theo quy định. Đến rạng sáng, đội cứu hộ mới trở về đơn vị.
Thực hiện kế hoạch của Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Phòng Cảnh sát giao thông trong việc triển khai hiệu quả chuyên đề xử lý vi phạm về nồng độ cồn trên địa bàn đảm trách.
Tại chuyên đề này, tối ngày 27 tháng 9, trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc đã kiểm tra và phát hiện nhiều vi phạm.
Nhằm ngăn chặn và xử lý nghiêm đối với hành vi vi phạm về nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện.
Có phần kiềm chế kéo giảm tai nạn giao thông, đặc biệt tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn.
Trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc đã phát hiện 13 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó có một trường hợp điều khiển xe mô tô là phó chi cục trưởng chi cục thi hành án dân sự của một huyện trên địa bàn thành phố.
Thực hiện theo chỉ thị 10 CTTG ngày 19 tháng 4 năm 2023 của Chính phủ về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ tiến hành gửi thông báo vi phạm đến cơ quan chủ quản để phối hợp xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ nhóm thanh niên giết người và gây rối trật tự công cộng.
Mới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ tiến hành xét xử sơ thẩm và tuyên án đối với 5 đối tượng với mức án là từ 9 năm tù cho đến chung thân.
Theo cáo trạng, khoảng 22 h ngày 20 tháng 5 năm 2022, Trần Công Hậu cùng Nguyễn Văn Hoài, Lê Bảo Tính và Lê Việt Long.
Đến quán karaoke trên đường Nguyễn Việt Hồng.
nguyễn việt hồng đến quán karaoke trên đường nguyễn việt hồng phường an phú quận ninh kiều tp cn thuê phòng để hát và uống bia
Tại đây Hậu đánh nhạc cho cả nhóm nghe.
Đến khoảng 2 giờ sáng thì Lê Việt Long điều khiển xe ô tô biển số 65A 21993 về khách sạn ngủ trước.
Chừng nào nhóm chơi xong thì điện thoại, Long đem xe lại rước.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày 21 tháng 5, tiệc tan cả nhóm ra về.
Thì lúc này Hậu nhớ việc bạn gái của mình đi chơi với nam thanh niên khác nên điện thoại cho người này và cả hai phát sinh mâu thuẫn.
Sau đó hẹn gặp tại quán karaoke Gold để giải quyết.
Nam thanh niên rủ thêm hai người bạn đến nơi hẹn với Hậu.
Vừa đến cả hai xông vào ẩu đả đánh nhau.
Do yếu thế và bị dao đâm trúng người nên nam thanh niên bỏ chạy.
Nhóm của Hậu lên xe tìm nhóm của nam thanh niên để tiếp tục đánh và sau đó tấn công nam thanh niên gục tại chỗ.
Tại phiên xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tuyên phạt tù chung thân đối với hai bị cáo.
Nguyễn Văn Hoài và Lê Bảo Tín, Trần Công Hậu 20 năm tù, Nguyễn Hoài Đức 17 năm tù và Lê Việt Long 9 năm tù.
Riêng bị cáo Hậu, tòa tổng hợp hình phạt chung, hình phạt 8 năm tù của Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang phải chấp hành.
Chung mức án là 28 năm tù.
Ngoài ra, tòa còn buộc các bị cáo bồi thường tiền mai táng và tổn thất tinh thần cho gia đình bị hại tổng cộng là 380 triệu đồng.
Cục Quản lý thị trường Tp Hcm cùng các ngành chức năng tiến hành tiêu hủy hàng hóa là thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất nhập lậu.
Hàng hóa tiêu hủy đợt này gồm gần 10.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu 3 số 5, Jet, Hero, Scott, Marlboro.
Phương thức tiêu hủy được áp dụng đưa vào máy chuyên dụng xay nhuyễn, sau đó đưa vào đốt hủy trực tiếp trong lò đốt, đảm bảo yêu cầu kỹ thuật về môi trường.
Đây là một trong những hoạt động thường xuyên của lực lượng quản lý thị trường tp hcm, cơ quan thường trực thuộc ban chỉ đạo 389 tp hcm.
Nhằm chủ động tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh chống hàng giả, hàng kém chất lượng.
Đặc biệt là hàng thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất, nhập lậu qua đường biên giới Tây Nam, sau đó chuyển về thành phố Hồ Chí Minh để kinh doanh.
Sáng ngày 30 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã ban hành kết luận điều tra vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới 8.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đề nghị truy tố nhiều người khác gồm Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, con trai ông Dũng.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Theo đó, trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bị can Đỗ Anh Dũng và một số thuộc cấp đã sử dụng pháp nhân của ba công ty con.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Để thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu.
Có 9 đợt trái phiếu đã được Tập đoàn Tân Hoàng Minh phát hành trái quy định pháp luật.
Với tổng trị giá 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư.
Nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Tân Hoàng Minh đã tổ chức mua phần lớn trái phiếu doanh nghiệp của các công ty con.
Sau đó bán lại cho nhà đầu tư cá nhân thông qua hình thức ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư.
Chiếm đoạt số tiền khoảng.
8.000 tỷ đồng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Giang thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng.
Đối với Dương Văn Cảnh, chú tại phường Tân Lập, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Quá trình điều tra xác định, tháng 8 năm 2023, Dương Văn Cảnh tự thuê người đến đào đất, khai thác.
Tại điểm mỏ của công ty khai thác khoáng sản và xây dựng Mê Linh thuộc thôn Thượng Cầu.
Xã Tiên Kiều, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Điểm mò trên đã bị tạm dừng hoạt động từ tháng 11 năm 2022.
Trong quá trình khai thác, người làm thuê cho Cảnh là Thò Mí Cơ, chú tại xã Sủng Trái, huyện Đồng Văn.
Bị rơi xuống giếng trong hầm lò dẫn đến tử vong.
Hành vi của Dương Văn Cảnh đã cấu thành tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Quy định tại Điều 227 Bộ Luật Hình sự.
Sau một tuần nghị án sơ thẩm, sáng ngày 30 tháng 9, Tòa án tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo.
Lâm Vĩnh Linh, ngụ xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, 36 tháng tù.
Và tuyên phạt 300 triệu đồng đối với bị cáo Ngô Quốc Dũng, ngụ xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Về tội khai thác khoáng sản trái phép.
Theo cáo trạng, vào khoảng 23 h ngày 19 tháng 12 năm 2021, Phòng Cảnh sát Môi trường.
Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt quả tăng 5 đối tượng có hành vi khai thác khoáng sản là đất xét.
Tại tổ 8 ấp Hợp Thành, xã Bình Giang, huyện Hòn Đất.
Quá trình điều tra xác định, từ ngày 1 tháng 11 năm 2020 đến ngày 19 tháng 12 năm 2021.
Tại địa điểm trên, vì ham lợi, Lâm Vĩnh Linh đã thuê người tổ chức khai thác trái phép đất sét.
Có khối lượng trên 47,5 nghìn m hai đất xét có trị giá hơn 6,8 tỷ đồng.
Đem bán được số tiền gần 3,6 tỷ đồng.
Sau khi trừ các chi phí.
Linh đã thu lợi bất chính số tiền trên 700 triệu đồng.
Trong đó, Linh thuê Ngô Quốc Dũng khai thác hơn 19,7 nghìn m hai đất xét.
Trị giá hơn 2,8 tỷ đồng, bán và thu được số tiền gần 1,5 tỷ đồng.
Linh trả tiền công cho Dũng 200 triệu đồng.
Đến ngày 19 tháng 12 năm 2021, trong lúc các đối tượng đang khai thác trái phép đất sét.
Thì bị lực lượng phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Kiên Giang bắt quả tang.
Ngoài nhận mức án và mức phạt nêu trên.
Hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Linh nộp số tiền hơn 6,8 tỷ đồng.
Bị cáo Dũng nộp 200 triệu đồng để sung vào công quỹ nhà nước.
Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa kiểm tra.
Phát hiện bốn cửa hàng kinh doanh hơn 100 chiếc xe điện không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó qua công tác nghiệp vụ, Công an huyện Cư Mơ Ga phát hiện nhiều cửa hàng kinh doanh.
Xe đạp điện, xe máy điện trên địa bàn có dấu hiệu vi phạm trong lĩnh vực thương mại.
Ngay sau đó, lãnh đạo công an huyện Cư Mơ Ga đã chỉ đạo đội cảnh sát kinh tế vào cuộc xác minh điều tra.
Đến sáng ngày 26 tháng 9, Công an huyện Cư Mơ Ga triển khai 4 tổ công tác.
Đồng loạt kiểm tra 4 cửa hàng kinh doanh trên địa bàn thị trấn Quảng Phú và xã Quảng Tiến, huyện Cư Mơ Ga.
Tại các cửa hàng trên, lực lượng công an phát hiện 110 chiếc xe đạp điện, xe máy điện.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ với tổng giá trị tài sản hơn 1 tỷ đồng.
Ngay sau đó, lực lượng công an tiến hành lập biên bản, niêm phong và thu giữ toàn bộ số xe trên đưa về đơn vị để phục vụ công tác điều tra xác minh. Qua công tác nắm tình hình, chúng tôi phát hiện là 4 cái cửa hàng bán xe máy điện, xe đạp điện trên địa bàn là kinh doanh những cái mặt hàng này không có nguồn gốc xuất xứ, không có tem, không có phiếu kiểm định và chất lượng sản phẩm cũng không có cái cơ quan nào để chứng nhận cái nguồn gốc xuất xứ của các loại xe này, là mua máy và mua các cái khung ở các nơi về ráp rồi sau đó là bán trên thị trường, thì dẫn đến cái việc khi mà.
Các em học sinh mua về rồi tham gia giao thông dẫn đến cái tiềm ẩn liên quan đến tai nạn giao thông là rất lớn, vì cái tốc độ thì cao nhưng mà chất lượng thì lại kém.
Và đặc biệt là các cái bình ắc quy trong các cái xe này là cái rủi ro về cháy nổ rất là cao, và đa phần là nếu sạc mà không để ý thì dễ gây cháy trong các cái khu dân cư.
Cũng như là khi các em di chuyển trên đường thì nó cũng có nhiều rủi ro trong cái động cơ máy móc.
Hiện công an huyện Cư Mơ Ga đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Nhằm tránh lặp lại các sự cố gây thiếu điện cục bộ như đã xảy ra thời gian vừa qua, Bộ trưởng Bộ Công Thương vừa có công điện về việc đảm bảo cung ứng điện cuối năm 2023 và các năm tiếp theo.
Công điện nêu rõ, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN chủ động xây dựng kế hoạch, phương thức vận hành hệ thống điện quốc gia với mục tiêu đảm bảo cung cấp điện theo các kịch bản linh hoạt, ứng phó với những khó khăn về cung ứng điện.
Khẩn trương giả soát.
Cân đối cung cầu điện năng, công suất hệ thống điện quốc gia, đặc biệt là cho khu vực miền Bắc đến năm 2025 và đến năm 2030.
Báo cáo Bộ Công Thương trước ngày 31, 30 tháng 11 năm 2023. EVN chỉ đạo các đơn vị trực thuộc thực hiện tốt việc bảo dưỡng, sửa chữa các nhà máy điện, lưới điện truyền tải, phân phối để đảm bảo vận hành với công suất thiết kế.
Chuẩn bị sẵn sàng phương án, nguồn lực để kịp thời sửa chữa, khắc phục nhanh hỏng hóc, sự cố nếu có, làm tốt công tác dự báo, cảnh báo, phòng chống thiên tai để các nhà máy điện, lưới điện truyền tải, phân phối hoạt động an toàn, hiệu quả.
cơ sở đóng gói để phục vụ công tác kiểm tra, giám sát và truy xuất thuận tiện. Theo thống kê, hiện thành phố Hà Nội có 1.350 làng nghề và làng có nghề truyền thống với nhiều sản phẩm đa dạng. Tuy nhiên, thực tế thị trường quà tặng, đồ lưu niệm thủ đô còn hạn chế. Vì vậy, cùng với xây dựng và nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch, thành phố Hà Nội hiện đang xây dựng chủ trương đẩy mạnh phát triển các làng nghề với các sản phẩm du lịch mang tính đặc trưng của thủ đô.
Đầu tháng 8 vừa qua, hình ảnh một du khách nước ngoài mang theo một con ngựa hàng mã tới sân bay khi về nước đã gây bão trên mạng xã hội.
Lý do mà du khách này chọn mang đồ vật này về nước là bởi anh thấy nó được bày bán nhiều và nghĩ rằng đây là một món quà lưu niệm đặc biệt của thủ đô.
Lướt qua khu phố cổ, thị trường sản phẩm quà lưu niệm tại Hà Nội khá sôi động. Tuy nhiên, để chọn được đồ lưu niệm giá cả hợp lý, nhỏ gọn, lưu giữ được lâu và đặc biệt nhìn là thấy Hà Nội, nhìn là thấy Việt Nam vẫn là nhu cầu của rất nhiều du khách trong và ngoài nước.
Tôi không biết món quà nào thật sự đặc trưng ở Hà Nội.
Đến đây chúng tôi thích những đồ thủ công mỹ nghệ, rất là đẹp và tinh xảo nhưng cũng có thể dễ vỡ khi di chuyển xa.
Muốn quà tặng Hà Nội mà mang tính đặc trưng ấy thì rõ ràng là phải sử dụng nhiều hơn cái chất xám của những cái người làm sáng tạo, những cái người làm thiết kế.
Khi mà cái chất xám về thiết kế đấy nó cao thì nó sẽ kéo theo được cái tính hấp dẫn của những cái đồ lưu niệm đấy.
Nhận rõ tầm quan trọng của những sản phẩm lưu niệm.
Những năm gần đây, thành phố Hà Nội đẩy mạnh quan tâm đến việc thiết kế, xây dựng, quảng cáo các sản phẩm quà lưu niệm, sản phẩm làng nghề đến với du khách.
Những sản phẩm được quảng cáo nhiều là áo dài lụa Vạn Phúc, đồ gỗ, tranh sơn mài.
Những sản phẩm này sẽ chú trọng vào những chi tiết phong cảnh của thủ đô.
Bây giờ chúng tôi đi vào và làm những cái chi tiết nhỏ hơn, mang cái giá trị, cái nét văn hóa cao hơn mà có thể là thu nhập về kinh tế lại còn cao hơn cả.
Sản phẩm lụa, tôi cho là khi một số nghệ nhân của làng nghề nhận thấy được cái việc này cho nên là cũng rất là ủng hộ và tham gia rất là tốt.
Thành phố Hà Nội cũng quan tâm chú trọng để quảng bá các cái sản phẩm làng nghề của Hà Nội đến với du khách.
Hà Nội thì có 1.350 làng nghề, các cái sản phẩm làng nghề đã rất là nổi tiếng, được người dân trong nước ưa chuộng và xuất khẩu đi rất là nhiều nước.
Tuy nhiên thì vẫn phải tiếp tục quảng bá hỗ trợ cho các sản phẩm làng nghề.
Để góp phần quảng bá các sản phẩm quà lưu niệm, sản phẩm làng nghề, từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 10, tại không gian đi bộ phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng sẽ diễn ra lễ hội quà tặng du lịch Hà Nội năm 2000.
Dự kiến, tại lễ hội sẽ sắp xếp 80 gian hàng tiêu chuẩn, trong đó có 8 gian hàng trưng bày giới thiệu các sản phẩm quà tặng cao cấp, độc đáo của các cơ sở sản xuất, kinh doanh làm quà tặng du lịch.
Kính thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thống nhất giai đoạn năm 2021 đến năm 2030 sẽ bố trí là 307 tỷ đồng ngân sách cho 15 dự án phát triển kinh tế ở xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Giai đoạn 2021-2025 sẽ bố trí 155 tỷ đồng cho 7 dự án, gồm dự án hệ thống thu gom xử lý nước thải.
hai dự án hệ thống bùng hạp
Hệ thống bồn trữ nước sạch, xây dựng lò đốt rác sinh hoạt tại xã đảo Thạnh An, xây dựng cầu tàu tắc xuất, trồng rừng thay thế diện tích rừng phòng hộ giảm khi chỉnh trang đô thị và dự án xây dựng trụ sở ban chỉ huy công an xã.
Đối với 8 dự án đề xuất sử dụng ngân sách thành phố bổ sung, có mục tiêu với tổng mức đầu tư 152 tỷ đồng.
Nếu thành phố có khả năng cân đối vốn, sẽ bố trí vốn đầu tư công giai đoạn 2021-2025 hoặc đưa vào đầu tư trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục mở cửa đón người dân và du khách vào thứ Bảy và Chủ nhật cuối mỗi tháng, bắt đầu là từ cuối tháng 9 cho đến hết năm 2000.
Sở Du lịch sẽ tiếp tục chủ trì phối hợp với các sở, ngành và các đơn vị liên quan thực hiện chương trình tham quan di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia, trụ sở Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố trong 2 ngày, 30 tháng 9 và 1 tháng 10.
Sau đợt tham quan này, chương trình tham quan tiếp tục đón khách vào ba đợt tiếp theo.
Ngày 28 và 29 tháng 10, ngày 25 và 26 tháng 11, ngày 30 và 31 tháng 12, với mỗi tour cách nhau 10 phút, với 40 người trên một đoàn.
Điểm mới của chương trình tham quan trụ sở lần này là quy trình tham quan đã có một số thay đổi so với vào dịp lễ 30 tháng.
Tour tham quan được bắt đầu ngay từ cổng vào của trụ sở, thay vì bắt đầu từ công viên tượng đài Bác Hồ, để du khách không bị ảnh hưởng bởi mưa gió vào những ngày cao điểm của mùa mưa.
Ngoài tham quan các kiến trúc nghệ thuật mang dấu ấn lịch sử.
Tại hơn 100 năm, du khách còn được thưởng thức không gian triển lãm ảnh về các công trình kiến trúc nghệ thuật.
Được nghe giới thiệu về các điểm đến du lịch đặc sắc và ấn tượng của thành phố.
Ngoài ra, du khách vào tham quan còn được trải nghiệm tại không gian trưng bày các thiết kế quà lưu niệm.
Đây là những thiết kế đạt giải trong cuộc thi thiết kế quà lưu niệm du lịch tp Hcm năm 2022.
Đặc biệt, du khách cũng sẽ được xem 100 loại ấn phẩm quảng bá du lịch khá độc đáo của những người làm du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội nghị đổi mới sáng tạo quốc tế về truyền thông số vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh, thu hút hàng ngàn khách tham quan và chuyên gia.
Chủ đề trọng tâm của năm nay là diện mạo của tiếp thị số trong thời đại trí tuệ nhân tạo.
Sự kiện đổi mới sáng tạo MMA Global năm 2023 bao gồm không gian triển lãm trưng bày các ứng dụng mới nhất.
Của 35 đơn vị tiên phong về lĩnh vực công nghệ marketing, công nghệ tiếp thị và công nghệ fintech.
Đồng thời là các buổi hội thảo của hơn 60 diễn giả trong nước và quốc tế.
Và bức tranh của tiếp thị số trong thời đại.
Của trí tuệ nhân tạo. MMA Innovate Việt Nam 2023 đánh dấu lần đầu tiên một triển lãm kết hợp hội nghị chuyên sâu.
Và ngành marketing quy mô châu Á Thái Bình Dương được tổ chức tại Việt Nam.
Sự kiện mở ra ba phòng thảo luận, chia sẻ chuyên sâu với hơn 60 diễn giả.
Tập trung vào đề tài cách truyền thông và tiếp thị với sự hỗ trợ của trí tuệ nhân tạo.
Từ những tập đoàn công nghệ lớn như Google, Microsoft, Golden Communications.
Đến những đơn vị bán lẻ ứng dụng AI để chia sẻ cho khách tham quan và nhân sự trong ngành.
Một cái nhìn toàn cảnh.
Lợi ích và những thách thức khi ứng dụng công nghệ mới này.
Ngoài ra, không gian trưng bày của 35 đơn vị trong ngành truyền thông cũng như tự động hóa.
Mang lại cơ hội cho doanh nghiệp tìm được giải pháp marketing hiệu quả, tiết kiệm.
Với quy mô vận hành của mình.
Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa cho biết, tàu du lịch cấp cao Spectrum of Sea vừa đưa 4.000 khách.
Cập cảng Nha Trang, Khánh Hòa và nâng tổng số du khách đến tham quan từ tàu biển.
Là lên hơn 17.600 khách.
Đây là tàu du lịch hiện đại bậc nhất của tập đoàn Royal Caribbean.
International được đóng tại Đức.
Du thuyền này có 16 tầng với hơn 2.000 phòng, có thể phục vụ tối đa hơn 5.600 khách.
Tàu Spectrum of the Seas đi từ Singapore đến thành phố Nha Trang, điểm đến tiếp theo là Hồng Kông.
Tại thành phố Nha Trang, du khách đi tham quan, trải nghiệm các điểm du lịch nổi tiếng.
Làng nghề truyền thống, các trung tâm mua sắm.
Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa cũng cho biết, từ đầu năm 2023 đến nay, Khánh Hòa đã đón 13 chuyến tàu biển.
Với số khách lên bờ tham quan hơn 17.600 khách.
Doanh thu du lịch ước đạt 27.500 tỷ đồng, tăng 154% so với cùng kỳ.
Dự kiến trong tháng 10 sẽ tiếp tục đón 3 chuyến tàu du lịch biển đến tham quan.
Mặc dù ảnh hưởng từ dịch Covid-19, doanh nghiệp vẫn cần tuyển thêm nhân lực.
Đặc biệt là trong lĩnh vực kinh doanh và thương mại.
Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm cho biết.
Cơ hội làm cho sinh viên ra trường sẽ tăng vào cuối năm.
Vì vậy thì các trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường hợp tác với doanh nghiệp.
Và tổ chức các hoạt động để giúp sinh viên tiếp cận nguồn tuyển dụng một cách hiệu quả hơn.
Ngày hội chuyển đổi số hướng nghiệp và việc làm 2023 tại trường Đại học Sài Gòn.
Với nhiều hoạt động kết nối các đơn vị tuyển dụng với nguồn nhân lực nhà trường đào tạo.
Là cơ hội để sinh viên được tiếp cận cơ hội nghề nghiệp từ những doanh nghiệp lớn uy tín.
Được trang bị những kiến thức cơ bản về chuyển đổi số.
Đồng thời được tiếp thu tích lũy những kỹ năng trải nghiệm bổ ích trong quá trình học tập rèn luyện tại trường.
Và tìm được cơ hội việc làm cũng như lựa chọn con đường sự nghiệp đúng đắn trong tương lai.
ngày hội chuyên đổi số hướng nghiệp và việc làm

có rất nhiều sự chọn lựa và tùy từng bạn sẽ có những cái chọn lựa của bản thân mình
đến với từng cái ngân hàng những cái ngành nghề như là nhân viên khách hàng cá nhân
nhân viên khách hàng doanh nghiệp giao dịch viên hỗ trợ tính dụng và ngay cả nhân sự luôn
Đến với ngày hội, sinh viên được trải nghiệm khu vực chia sẻ định hướng nghề nghiệp việc làm.
Khu vực tuyển dụng trực tiếp, khu vực tìm việc online đăng ký hôm nay có ngay việc làm.
Khu vực khảo sát đánh giá nhu cầu sinh viên, kiểm tra tính cách xây dựng bản sắc.
Khu vực sân chơi văn hóa văn nghệ và ẩm thực, khu vực phỏng vấn thử thành công thật.
Cũng nhận được sự quan tâm của nhiều sinh viên.
Hôm nay em đến để muốn tiếp cận được nhiều hơn đến những cái doanh nghiệp mà em mong muốn.
Cũng như là em có những cái cơ hội để lần đầu tiên có thể là phỏng vấn thử.
Nếu mà các anh chị sẽ góp ý cho em những cái lời mà em có thể.
Cải thiện hơn vào.

Ngày hội cũng hướng đến nhiều hoạt động đồng hành cùng sinh viên và doanh nghiệp.
Như khảo sát đánh giá xu hướng nghề nghiệp và nhu cầu nghề nghiệp việc làm của sinh viên.
Chuỗi hoạt động đồng hành cùng doanh nghiệp kéo dài đến hết ngày 25 tháng 12 năm nay.
Cùng chuỗi các chuyên đề kỹ năng dành cho sinh viên như nhà giáo trẻ.
Những điều bạn cần biết, ứng dụng chat GPT trong học tập.
Kỹ năng nghiệp vụ ngoại giao và những cơ hội, thách thức hội nhập quốc tế trong sinh viên.
Để chủ động trong phòng cháy chữa cháy ở các chung cư, nhà cao tầng.
Công an tỉnh Bình Dương đã và đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Trang bị kiến thức cho cư dân, góp phần nâng cao kỹ năng, ý thức phòng cháy chữa cháy.
Nhằm hạn chế thiệt hại khi xảy ra cháy nổ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Kể từ sau vụ cháy chung cư mini ở Hà Nội, người dân sống ở các chung cư khác trên cả nước.
Đều rất quan tâm đến tình hình phòng cháy chữa cháy.
Do đó ông Hùng đã tự trang bị cho gia đình mình các dụng cụ phòng cháy chữa cháy.
Cộng thêm đó là công tác hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy của chủ đầu tư.
Lực lượng công an tỉnh Bình Dương, nên ông Hùng và nhiều cư dân khác ở chung cư này rất an tâm. Thì ở trong nhà thì ban quản lý cũng có tuyên truyền là cũng nên có một hai bình phòng cháy, cái bình mà cứu.
Còn ở ngoài hành lang này thì đặc biệt cái chung cư này là cái hành lang rất là rộng và bên ban quản lý người ta đã trang bị đầy đủ ngay cạnh trước mặt của mình.
Lên là mình đã thấy rồi, mọi thành viên trong gia đình cũng đều ý thức được chuyện đó.
Biết chỗ nào là có bình phòng cháy chữa cháy và xử lý như thế nào.
Khi mà có cháy thì đầu tiên tụi em sẽ bấm chuông báo cháy và sau đó tụi em sẽ liên hệ gọi đến số 1.
Để có thể hỗ trợ tụi em trong việc chữa cháy ở khu vực của em.
Sau đó thì tụi em sẽ tắt tất cả những cái nguồn điện hiện có trong khu vực của em.
Và em sẽ sử dụng những cái.
Như là khi mà tụi em sẽ dùng những cái khăn ướt hoặc là gì đó để tụi em di chuyển thấp xuống dưới để tránh bị ngạt khói.
Hiện có hơn 50 chung cư, nhà cao tầng được xây dựng và đưa vào hoạt động.
Phục vụ cho hàng chục ngàn cư dân sinh sống.
Trong số đó có nhiều chung cư, nhà cao tầng có một phần công năng sử dụng làm thương mại, văn phòng cho thuê.
Đặc điểm của chung cư, nhà cao tầng tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy, nổ.
Và khi xảy ra các sự cố cháy nổ thì công tác chữa cháy thoát nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Do đó, để chủ động trước tình huống cháy nổ, đặc biệt là trong các chung cư.
Nhà cao tầng, Công an tỉnh Bình Dương xây dựng kế hoạch tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với loại hình nhà chung cư, nhà ở nhiều căn hộ.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Đối với cái kế hoạch đợt này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Sẽ tập trung tổng rà soát để tăng cường công tác hướng dẫn, công tác tuyên truyền, công tác kiểm tra.
Và kiên quyết xử lý các cái trường hợp vi phạm không đảm bảo quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Hướng đến là để các chung cư, các cái nhà trọ, các cái nhà cho thuê.
Thực hiện đảm bảo các điều kiện an toàn về phòng cháy cháy theo quy định.
Ngoài ra, để thuận tiện cho việc tuyên truyền phòng cháy chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương đã thành lập và đưa vào hoạt động ba nhóm gia lô.
Theo từng địa bàn như nhóm chung cư trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một, thành phố Thuận An, thành phố Dị An.
Nhờ thực hiện quyết liệt các biện pháp an toàn phòng cháy chữa cháy trong thời gian qua.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn tỉnh từng bước có chuyển biến tích cực.
Nhất là đối với các địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự nói chung và phòng cháy chữa cháy nói riêng.
Hơn 60 vụ cháy xảy ra đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ dập tắt kịp thời.
Hạn chế thiệt hại về người và tài sản.